Để xây dựng bãi chôn lấp rác và công trình xử lý chất thải rắn nhằm giảm tải cho bãi rác Khánh Sơn.
Theo đó, dự án sẽ sử dụng cơ chế đối tác công tư PPP.
Trong đó, khu vực tư nhân sẽ thiết kế, xây dựng, tài trợ, vận hành và bảo trì các công trình chôn lấp, xử lý chất thải.
Dự án này là thỏa thuận hỗ trợ tư vấn giao dịch PPP thứ hai của ADB tại Việt Nam.
Và là thỏa thuận đầu tiên trong lĩnh vực rác thải.
Công trình này sẽ đáp ứng nhu cầu của thành phố Đà Nẵng sau năm 2000.
Với các công nghệ phù hợp để xử lý chất thải rắn tiên tiến, hiệu quả về kinh tế, an toàn, thân thiện với môi trường sống.
ADB sẽ phối hợp với thành phố Đà Nẵng tìm kiếm các doanh nghiệp trong và ngoài nước có công nghệ phù hợp nhất cho dự án.
Nhiều nhà đầu tư trong và ngoài nước đã tỏ ra rất hào hứng với dự án này và đã có nhiều giải pháp được mang đến giới thiệu. そのある、投資家にとっては一つの。
đó là một cơ hội doanh nghiệp lớn nhất cho các cơ hội doanh nghiệp